Thưa quý vị, theo thông tin từ Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp Hcm HCDC.
Trong ngày hai tháng 8 có 3.127 bệnh nhân covid mười chín được xuất viện.
Nâng tổng số ca điều trị khỏi tính từ khi dịch bệnh bắt đầu là 40.973 ca.
Và sáng ngày 3 tháng 8 là có 415.000 liều vaccine AstraZeneca.
Do chính phủ Anh tài trợ đã về đến Việt Nam để chống dịch.
Tính đến hết ngày 2 tháng 8, Việt Nam đã tiêm 7 triệu liều vaccine.
Trong đó gần 713.000 người đã tiêm đủ hai mũi.
Trưa ngày 3 tháng 8, Sở Y tế Hà Nội thông báo ghi nhận 23 ca mắc mới covid mười chín.
Trong đó có 15 ca tại cộng đồng và 8 ca ở khu cách ly.
Đáng chú ý trong số này có nhiều ca mắc liên quan tới công ty Thanh Nga.
Công an huyện An Dương, thành phố Hải Phòng vừa ra quyết định tạm giữ hình sự hai đối tượng.
Vượt chốt kiểm soát dịch từ Hải Dương sang Hải Phòng.
Không chấp hành quy định phòng chống dịch covid mười chín và có hành vi chống người thi hành công vụ.
Hai đối tượng bị tạm giữ là.
Phạm Thế Minh và Trần Văn Nam cùng chú tại huyện Kim Thành, Hải Dương.
Trước đó, ngày 31 tháng 7, khi qua chốt kiểm soát dịch bệnh COVID-19 Cầu Bồng.
Xã Lê Thiện, huyện An Dương, thành phố Hải Phòng, tổ công tác làm nhiệm vụ chốt kiểm soát dịch bệnh.
Yêu cầu hai đối tượng xuất trình giấy tờ tùy thân và phiếu xét nghiệm covid mười chín trước khi vào thành phố.
Minh và Nam đã không chấp hành, còn có lời lẽ lăng mạ tổ công tác, cố tình vượt chốt kiểm soát.
Khi bị tổ công tác ngăn lại, hai đối tượng đã xông vào dùng tay đấm vào đầu và người hai cán bộ công an.
Tổ công tác đã khống chế, bắt giữ hai đối tượng, bàn giao cho công an huyện An Dương tiến hành điều tra xử lý.
Thưa quý vị, tình hình dịch bệnh COVID-19 ở Hà Nội vẫn đang có những diễn biến mới phức tạp.
Vì vậy, ngày 1 tháng 8, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã có công điện hỏa tốc số 17.
Về việc thực hiện các biện pháp cấp bách phòng chống dịch covid mười chín.
Trong đó yêu cầu tuyệt đối không để người dân di chuyển ra ngoài địa bàn thành phố.
Trong thời gian giãn cách xã hội, trừ những người được chính quyền cho phép.
Hiện tại 23 chốt kiểm soát cửa ngõ tại Hà Nội đã tăng cường công tác kiểm soát.
Chặt chẽ lượng người, xe ra khỏi Hà Nội nhằm đảm bảo tuyệt đối các yêu cầu phòng chống dịch.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại một điểm chốt ngay trong sáng ngày hôm nay.
Tại chốt kiểm dịch số 5, điểm giao giữa Hà Nội đi các tỉnh Bắc Giang, Bắc Ninh.
Tổ công tác đã bố trí thêm một điểm kiểm soát người dân phương tiện ở làn đường đi ra Hà Nội.
Trong sáng ngày hôm nay, nhiều trường hợp người dân không xuất trình đủ giấy tờ cần thiết.
đã buộc phải quay đầu quay trở lại thành phố. Cái này anh quay lại cái chỗ mà nơi địa phương, cái chỗ mà anh vừa đi ấy, anh xin cái xác nhận của địa phương là khi nào người ta xác nhận sau có giấy tờ đầy đủ thì quay lại đây thì tôi xem xét. 0362 022 022. Nhưng mà giấy tờ này chưa đủ là không qua được đâu. Đối với người dân.